Bộ Tài chính đang xin ý kiến dự thảo thông tư hướng dẫn lập, quản lý và sử dụng kinh phí chương trình phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Dự thảo quy định rõ các nội dung được ngân sách hỗ trợ, cụ thể ngân sách sẽ hỗ trợ từ 50 đến 100% đối với các nội dung.
Chị kết nối hỗ trợ doanh nghiệp công nghiệp, hỗ trợ trở thành nhà cung ứng sản phẩm cho khách hàng trong và ngoài nước.
Xúc tiến thu hút đầu tư nước ngoài vào lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ.
Chỉ áp dụng cho việc hỗ trợ doanh nghiệp áp dụng hệ thống quản lý đáp ứng yêu cầu của các chuỗi sản xuất toàn cầu.
Trong quản lý doanh nghiệp, quản trị sản xuất, chỉ áp dụng trong việc hỗ trợ đào tạo nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Chi hỗ trợ nghiên cứu phát triển, ứng dụng chuyển giao và đổi mới công nghệ trong sản xuất thử nghiệm linh kiện.
Phụ tùng, nguyên liệu và vật liệu, chi áp dụng trong việc xây dựng và công bố thông tin về công nghiệp hỗ trợ hàng năm.
Kinh doanh thương mại điện tử đã phát triển mạnh ở các nước, trong đó có Việt Nam.
Hoạt động kinh doanh qua mạng Internet nở rộ với nhiều loại hình đa dạng.
Đây là thách thức với cơ quan thuế trong việc quản lý thu đối với hình thức kinh doanh này.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến dự thảo tờ trình đề nghị xây dựng luật quản lý thuế sửa đổi.
Trong đó, để quản lý thu thuế đối với các cá nhân bán hàng qua mạng, Bộ Tài chính đề nghị nghiên cứu bổ sung quy định pháp luật.
Liên quan về chính sách thu thuế đối với hàng hóa giữa các cá nhân bán hàng qua mạng như phương thức thu.
Đối với hàng hóa chuyển phát nhanh qua biên giới.
Bộ Tài chính cũng đề xuất mức thu đối với một sản phẩm hàng hóa có giá trị từ 1 triệu đồng một lần trở lên.
Thì thu thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân theo tỷ lệ phần trăm.
Đồng thời, đề xuất không thu thuế đối với một sản phẩm hàng hóa có giá trị dưới 1 triệu đồng một lần.
Tuy nhiên, một sản phẩm hàng hóa dưới 1 triệu đồng mà tần suất giao dịch từ 2 lần một ngày.
Thì cũng bị đánh thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân.
Báo cáo triển vọng kinh tế khu vực Đông Nam Á vừa công bố cho biết.
Khu vực Đông Nam Á sẽ kết thúc năm 2017 với mức tăng trưởng cao nhờ vào sự tăng trưởng toàn cầu.
Cùng sự ổn định về giá cả hàng hóa trong các quốc gia Đông Nam Á.
Theo báo cáo, ở các quốc gia khu vực Đông Nam Á, chính sách tiền tệ dự kiến sẽ ít được hỗ trợ hơn.
Lạm phát thấp đã làm tăng giá trị thực của tiền lương, khiến sức mua của người tiêu dùng tăng trong những năm gần đây.
Cũng đã mang đến cho nhiều ngân hàng trung ương ở các quốc gia châu Á.
Cơ hội theo đuổi chính sách tiền tệ độc lập với Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Tuy nhiên, điều này có thể không được duy trì trong thời gian tới.
Áp lực lạm phát ở một số nước Đông Nam Á, đặc biệt là Malaysia và Philippines đã tăng lên.
Cùng với sự phục hồi tích cực của nền kinh tế toàn cầu đang diễn ra nhờ tăng trưởng phục hồi thương mại thế giới.
Và giá hàng hóa tăng cao.
Ở các quốc gia khác, những rủi ro về đòn bẩy và rủi ro về ổn định tài chính.
Đã làm tăng nhu cầu bình thường hóa chính sách khi tăng trưởng đã tăng lên.
Bộ trưởng Kinh tế Pháp, Chủ tịch nhóm các nền kinh tế phát triển G20.
Mong muốn tại hội nghị cấp cao G20 tháng 4 năm 2018 sắp tới.
Sẽ tổ chức một hội thảo về vấn đề điều chỉnh đồng tiền ảo Bitcoin.
Chỉ từ đầu năm đến nay, Bitcoin đã tăng giá tới 1.700.
Trong tháng 12 này thì giá trị của Bitcoin có thời điểm đã vượt mốc 18.000 đô la Mỹ trên một Bitcoin.
Sau khi Sở Giao dịch Chứng khoán Chicago, Mỹ đã bắt đầu chấp nhận đồng tiền này.
Tuy nhiên thì theo Bộ trưởng Kinh tế Pháp,
Những rủi ro mà đồng tiền ảo Bitcoin có thể gây ra.
Quan điểm này của Pháp cũng đưa ra trong bối cảnh đồng tiền ảo Bitcoin.
Đang được giới đầu cơ đẩy giá tăng mạnh và tiềm ẩn nguy cơ vỡ bong bóng.
Trong số các giải pháp được đưa ra.
EU sẽ chấm dứt các giao dịch không tên trên các sàn và hệ thống tiền ảo.
Bao gồm cả các thẻ nạp tiền trước.
Các biện pháp này của EU còn cần phải được các quốc gia thành viên và Hội nghị châu Âu thông qua.
Trước khi có thể chuyển thành luật tại các quốc gia EU, dự kiến trong 18 tháng tới.
Thưa quý vị, theo công bố của Tổng cục Thống kê.
Năm 2017, mức tăng trưởng của tổng sản phẩm trong nước GDP đã vượt mục tiêu đề ra là 6,7.
Trong khi các chỉ tiêu khác đều đạt và vượt mục tiêu đã đề ra là một cố gắng lớn.
Trong bối cảnh chuyển đổi mô hình tăng trưởng, giảm dần dựa vào khai thác tài nguyên, nhất là dầu thô.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê.
Trong mức tăng 6,81% của toàn nền kinh.
Tế, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản đã có sự phục hồi đáng kể với mức tăng 2,9.
Cao hơn mức tăng 1,36% của năm 2016, đóng góp 0,44 điểm phần trăm vào mức tăng chung.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 8%, đóng góp 2,77 điểm phần trăm.
Khu vực dịch vụ tăng 7,44%, đóng góp 2,87 điểm phần trăm.
Với kết quả này, theo Tổng cục Thống kê, quy mô nền kinh tế năm 2017 theo giá hiện hành.
Đạt 5.007,9 nghìn tỷ đồng.
GDP bình quân đầu người ước tính đạt 53,5 triệu đồng.
Tương đương 2.385 đô la Mỹ, tăng 170 đô la Mỹ so với năm 2007.
Bức tranh chung là cả ba khu vực đều có cái tăng trưởng tốt.
Và một cái yếu tố nữa đó là cái tăng trưởng của chúng ta còn phụ thuộc vào cả cái, tôi nói ba khu vực là ta xét vào bên cung.
Còn xét bên cầu thì phải nói rằng là cái xuất nhập khẩu của chúng ta.
Cũng là một cái yếu tố mà tạo cho cái đà tăng trưởng cao.
Phải nói lần đầu tiên chúng ta đạt được.
Kim ngạch xuất khẩu trên 200 tỷ và cụ thể nó là 213 tỷ.
Đây là một cái thành tích trong nhiều năm nay của chúng ta.
Nói cách khác như Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nói đấy.
Tổng kim ngạch hàng hóa xuất nhập khẩu cán mốc trên 400 tỷ, chúng ta được 425 tỷ.
Thì chứng tỏ rằng là cái tổng cầu của bên ngoài và cái khung của chúng ta.
Đáp ứng với tổng cầu là tốt.
Ngoài ra thì cái đầu tư chúng ta cũng có cái tăng trưởng tốt.
Đầu tư nó đi vào cái tích lũy năm nay vẫn tăng trên 9%. Thế và.
Đó là những cái nội dung mà chúng tôi thấy là xét thuần về mặt kinh tế.
Chúng ta thấy nó có tăng trưởng tốt là như vậy.
Nhìn tổng thể cả năm 2017, Việt Nam đã đạt và vượt toàn bộ 13 chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Đây là một thành công lớn của đất nước ta, đặc biệt trong bối cảnh nền kinh tế.
Từng bước chuyển đổi mô hình tăng trưởng theo hướng giảm dần khai thác tài nguyên.
Chuyển sang công nghiệp chế biến chế tạo, nông nghiệp công nghệ cao.
Thích ứng với biến đổi khí hậu và phát triển các ngành dịch vụ du lịch.
Việc đạt được kết quả toàn diện trên các lĩnh vực đã được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Chỉ số phát triển bền vững của Việt Nam năm 2017 tăng 20 bậc lên mức 68 trên 157 quốc gia vùng lãnh thổ.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới xếp hạng năng lực cạnh tranh của Việt Nam tăng 5 bậc lên thứ 55 trên 130.
Ngân hàng Thế giới xếp hạng về môi trường kinh doanh của Việt Nam tăng 14 bậc.
Lên thứ 68 trên 190 quốc gia vùng lãnh thổ.
Năm nay cũng là năm thứ hai liên tiếp chúng ta kiểm soát thành công được lạm phát.
Và chúng ta vẫn có cái điều hành các cái chính sách tài chính tiền tệ tốt.
Đặc biệt cái thành công năm nay đó là chúng ta trên cơ sở kiểm soát tốt lạm phát.
Mà chúng ta đã có cái điều chỉnh giá dịch vụ y tế, giá dịch vụ giáo dục.
Rồi chúng ta điều chỉnh giá điện để làm sao cho những cái giá này là những giá những cái mặt hàng chiến lược.
Mà do nhà nước có cái quản lý thì tiếp cận dần với cơ chế thị trường.
Chính phủ đã chỉ đạo điều hành chủ động, linh hoạt, phối hợp chặt chẽ giữa chính sách tiền tệ.
Tài khóa và các chính sách khác để kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, thúc đẩy tăng trưởng.
Giá tiêu dùng bình quân tăng 3,53%, lạm phát cơ bản tăng 1,41%, tín dụng tăng khoảng 19%.
Cơ cấu chuyển dịch tích cực, chất lượng được nâng lên, an toàn hệ thống được bảo đảm.
Mặt bằng lãi suất 0,5 đến 1%, tỷ giá thị trường ngoại hối, giá trị đồng tiền Việt Nam ổn định.
Dự trữ ngoại hối đạt mức kỷ lục 51,5 tỷ đô la Mỹ, kỷ luật tài chính ngân hàng nhà nước được tăng cường.
Quyết liệt chống thất thu, chuyển giá, giảm nợ đọng thuế, triệt để tiết kiệm chi.
Tổng thu ngân sách nhà nước tăng trên 2,3% so với dự toán và tăng trên 13% so với năm 2017.
Bội chi ngân sách 3,42% GDP, từng bước chấn chỉnh sai phạm trong quản lý, sử dụng tài sản công.
Nợ công trong giới hạn cho phép và có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, theo quan điểm định hướng của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Việt Nam còn rất nhiều việc phải làm để giữ vững sự ổn định và tăng trưởng trong thời gian tới. Cái tư duy nhận thức cũng như là sản phẩm cạnh tranh mà Việt Nam nó có một cái thế mạnh, một lợi thế so sánh, các ngành các địa phương chưa phát huy cái này tốt. Cái việc thứ hai là đúng như các ông chí đã nêu, FDI thì phát triển tốt, đáng mừng. Nhưng mà kết hợp với FDI và doanh nghiệp trong nước, hay người ta gọi tư bản trong nước và tư bản ngoài nước kết hợp với nhau để hình thành một cái nền kinh tế, một thể kinh tế thống nhất ấy, thì có nhiều bất cập tồn tại. Hay là chúng ta đã có